Chiều 8 tháng 8 tại Hà Nội, Tổng Công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng Bộ Quốc phòng và Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an phối hợp tổ chức họp báo giới thiệu triển lãm và hội thảo quốc tế về quốc phòng an ninh Việt Nam năm 2000.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết, triển lãm và hội thảo quốc tế về quốc phòng an ninh tại Việt Nam năm nay sẽ diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế 91 Trần Hưng Đạo, Hà Nội.
Từ ngày mùng 2 đến mùng 4 tháng 10 năm 2019, thời gian mở cửa từ 9 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Với sự tham gia của hơn 200 thương hiệu với quy mô trên 5.000 m2, bảy khu gian hàng quốc gia của các nước như Liên bang Nga, Hoa Kỳ, Pháp, Singapore, Ấn Độ, Israel và Ukraine.
Cùng với hai gian hàng của Bộ Quốc phòng và Bộ Công an với lượng khách tham quan chuyên ngành ước tính khoảng 5.000 lượt người. Triển lãm và hội thảo lần này nhằm giới thiệu và trao đổi các giải pháp, thiết bị và công nghệ phục vụ cho ngành quốc phòng và an ninh.
Tạo cơ hội cho các đơn vị và lực lượng vũ trang có dịp trực tiếp tiếp cận, trải nghiệm các kỹ thuật tiên tiến trên thế giới, đồng thời mang đến cơ hội giới thiệu về những công nghệ thiết bị vượt trội, phương tiện chiến đấu cùng với giải pháp tối ưu về quốc phòng, an ninh và bảo vệ lãnh thổ từ khắp thế giới đến thị trường Việt Nam.